Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ sai phạm ở trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành.
Ngày 11 tháng 1, Công an tp Hcm đã khởi tố bắt tạm giam Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cùng ngày, Công an huyện Hóc Môn, tp Hcm cũng đã khởi tố bắt tạm giam 7 bị can.
Tại trung tâm đăng kiểm 50 14D về hành vi nhận hối lộ.
Chiều ngày 11 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt để tạm giam Đặng Việt Hà, sinh năm 1972, ngụ tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội nhận hối lộ.
Tất cả các quyết định nói trên được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Ngay sau khi tống đạt quyết định, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo, cung cấp thông tin cho báo chí.
Nội dung của buổi họp báo chúng tôi sẽ thông tin trong các bản tin.